Theo như đánh giá, thì ngành dệt may là ngành gây ra ô nhiễm môi trường nước cao thứ hai trong số các ngành sản xuất công nghiệp tại Việt Nam.
Tuy nhiên, đây lại là ngành xuất khẩu có đóng góp lớn cho phát triển kinh tế của đất nước.
Và điều này đặt ra câu hỏi làm cách nào để hạn chế phát thải hóa chất từ sản xuất dệt may để bảo vệ môi trường.
Đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi này thì sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Môi trường đã giới thiệu tài liệu.
Quản lý hóa chất hướng tới giảm phát thải trong doanh nghiệp ngành dệt may tại Việt Nam.
Tổng cục Môi trường phối hợp cùng với Tổ chức Sáng kiến Thương mại Bền vững nghiên cứu và khảo sát thực tế.
Từ các doanh nghiệp dệt may trong nước và quốc tế đang sản xuất tại Việt Nam.
Từ đó tập trung vào những giải pháp tiết kiệm năng lượng, hướng dẫn kỹ thuật tổng quan.
Về các biện pháp quản lý an toàn hóa chất và kiểm soát ô nhiễm, từ đó hạn chế xả thải hóa chất độc hại ra môi trường.
Bộ tài liệu này cũng giúp các cơ quan quản lý nhà nước hệ thống hóa, thực hiện việc kiểm tra.
Giám sát đánh giá về môi trường liên quan đến phát thải hóa chất ngành dịch may.
Các cơ quan soạn thảo kỳ vọng tài liệu hướng dẫn này sẽ khuyến khích các doanh nghiệp tuân thủ quy định của Việt Nam và quốc tế.
Từ đó phát triển theo hướng bền vững, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Giúp tăng tính cạnh tranh trong bối cảnh hiệp định EVFTA vừa được ký kết ngày 30 tháng 6 năm 2015.